Ngày 29 tháng 6, Thanh tra thành phố Đà Nẵng đã có thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế, sinh phẩm và kit xét nghiệm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo kết luận thanh tra trong quá trình mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã lập thẩm định, phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Còn nhiều thiếu sót, sử dụng báo giá của các nhà thầu không đủ tư cách hợp lệ và phê duyệt kết quả chỉ định thầu rút gọn cho một nhà thầu sai quy định.
Đồng thời đã có sự chênh lệch giữa phiếu nhập kho và hợp đồng cung cấp hàng hóa.
Việc này cho thấy trung tâm đã quản lý không đầy đủ, thiếu chặt chẽ giữa hàng hóa mua sắm và hàng hóa được tài trợ.
Ngoài ra, trung tâm đã phân bổ vật tư y tế trị giá hơn 1,3 tỷ đồng để xét nghiệm COVID-19 có thu tiền cho công dân nhập cảnh giai đoạn cuối năm 2000.
Từ nguồn thu ngân sách không đúng quy định nhưng chưa hoàn trả lại cho ngân sách.
Thanh tra thành phố cũng xác định có dấu hiệu tội phạm đối với 33 gói thầu.
Do cửa hàng Đại Phát và công ty Tam Lập Phát trúng thầu.